Trên tinh thần không để học sinh sinh viên nghèo thất học, Hội khuyến học tỉnh Quảng Bình đã vận động hàng nghìn suất học bổng và đồ dùng học tập để trao tặng cho học sinh sinh viên hầu khắp các địa bàn trong tỉnh nhằm kịp thời hỗ trợ động viên các em vững tin tới trường.
Bước vào năm học 2020-2021, Hội khuyến học tỉnh Quảng Bình vận động được gần 8 tỷ đồng tiền mặt để tiếp sức đến trường cho học sinh sinh viên nghèo hiếu học trên địa bàn.
Trong đó, Hội Khoa học và Giáo dục gặp gỡ Việt Nam xét trao tặng học bổng Vales năm 2020 cho 155 học sinh, sinh viên ưu tú tỉnh Quảng Bình và làng trẻ SOS Đồng Hới với tổng số tiền 1,825 tỷ đồng.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh vận động 950 triệu đồng để trao học bổng cho học sinh.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp đã tích cực chung tay hỗ trợ chương trình tiếp sức đến trường cho học sinh vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên chương trình trao tặng.
Học bổng cho học sinh có thay đổi về thời gian và cách tổ chức so với năm học trước, song không làm giảm đi ý nghĩa và giá trị của học bổng trong việc động viên học sinh, sinh viên nghèo vươn lên trong học tập.